Trải qua 50 năm phát triển, Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu to lớn.
Trong thời gian tới, hội cần phát triển đẩy mạnh nghiên cứu lịch sử để phù hợp với yêu cầu phục vụ của đất nước và trình độ phát triển của lịch sử thế giới.
Đây là chỉ đạo của Chủ tịch nước Trần Đại Quang tại lễ kỷ niệm 50 năm thành lập Hội Khoa học Lịch sử Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất. Cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ghi nhận những thành tựu to lớn trong phát triển của hội, góp phần đẩy mạnh sự phát triển của nền sử học Việt Nam.

phát biểu tại buổi lễ chủ tịch nước trần đại quang đã ghi nhận những thành tiệu to lớn trong phát triển của nền sử học việt nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất cùng dự có nguyên tổ lớn trong phát triển của nền sử học việt nam
Phát triển và nghiên cứu lịch sử của đất nước.